Hướng tới kỷ niệm 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân, ngày 14 tháng 12, tại tượng đài Thanh niên Xung phong xã Sơn Trạch, huyện Bố Trạch, diễn ra đại lễ cầu siêu anh linh các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng hy sinh trên tuyến đường 20 quyết thắng.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, Quảng Bình là tiền tuyến lớn của hậu phương miền Bắc và là đầu mối giao thông quan trọng của tuyến đường Trường Sơn, trong đó có đường 20 Quyết Thắng.
Trên tuyến đường này, hàng nghìn cán bộ, chiến sĩ, thanh niên xung phong đã anh dũng hy sinh. Nhiều địa danh đã đi vào lịch sử vẻ vang của dân tộc như hang Tám Cô, Phà Xuân Sơn, ngầm Trạ Ang.
Để tri ân và tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh trên tuyến đường, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình đã phối hợp với các đơn vị tổ chức đại lễ cầu siêu anh linh các anh hùng liệt sĩ với nhiều nghi thức trang trọng, thành kính.
Đây còn là dịp để giáo dục truyền thống cho thế hệ trẻ. Dịp này, các nhà hảo tâm đã hỗ trợ 400 triệu đồng để xây dựng 8 ngôi nhà tình nghĩa tại huyện Bố Trạch.